Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam đẩy mạnh phát triển kinh tế xanh.
Với sự tham gia chia sẻ của đại diện cơ quan quản lý nhà nước, các doanh nghiệp, địa phương, các chuyên gia và nhà nghiên cứu.
Tăng trưởng xanh, chuyển dịch xanh đã nhận được sự quan tâm lớn của Đảng, Nhà nước.
Được thể hiện thông qua các chiến lược quốc gia và khung khổ pháp lý.
Tuy nhiên, chuyển dịch phát triển theo hướng xanh vẫn còn nhiều khó khăn, thách thức đặt ra với nước ta.
Nếu không giải quyết kịp thời thì tới đây những rào cản về môi trường, khí hậu trong thương mại quốc tế đã và sẽ được áp dụng ngày càng nhiều trên thế giới.
Trong đó đổi mới công nghệ là chìa khóa cho quá trình chuyển đổi số và xây dựng nền kinh tế xanh tại Việt Nam.
Các chính sách, giải pháp hỗ trợ về đầu tư, kết nối, pháp lý và phát triển nguồn nhân lực sẽ cần được ưu tiên và chú trọng triển khai thực hiện.
Đặc biệt, cần tăng cường hợp tác quốc tế ở cấp độ song phương và đa phương.
Lan tỏa thông điệp về một Việt Nam quyết tâm chuyển đổi xanh, học hỏi công nghệ, là đối tác tích cực của cộng đồng quốc tế.
Chung tay giải quyết bài toán chung của toàn cầu.
Việc thực hiện chuyển đổi số, áp dụng công nghệ mới vào quy trình làm việc được cho là yếu tố tạo ra lợi thế cạnh tranh trên thị trường hiện nay của các doanh nghiệp.
Các nền tảng số Make in Việt Nam sẽ giúp doanh nghiệp Việt thực hiện hiệu quả nhiệm vụ chuyển đổi số.
Ra đời từ năm 2019, Gapo Work là nền tảng giúp doanh nghiệp.
Có một không gian làm việc online với điều kiện làm việc phân tán.
Điểm đặc biệt là cách tổ chức gần giống như một mạng xã hội nội bộ với 26 tính năng phục vụ giao tiếp và cộng tác trong công việc.
Từ nhắn tin, gọi điện, họp online tới quản lý công việc, lịch biểu, chấm công, phê duyệt.
Gapo Work mới đây cũng đã thực hiện ký kết hợp tác chiến lược với Newing trong việc cung cấp gói sản phẩm công nghệ toàn diện cho doanh nghiệp.
Hỗ trợ doanh nghiệp xây dựng văn hóa và gia tăng năng suất làm việc trong tổ chức.
Sở Du lịch Tp Hcm phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Tổ chức diễn đàn liên kết phát triển du lịch vùng thành phố Hồ Chí Minh và 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long lần thứ ba năm 2024 với chủ đề Du lịch xanh phát triển bền vững.
Đại diện Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh triển khai chương trình với các nội dung chính là liên kết hợp tác trong công tác quản lý nhà nước về du lịch.
Liên kết phát triển sản phẩm du lịch, liên kết hợp tác quảng bá, xúc tiến du lịch, liên kết hợp tác phát triển nguồn nhân lực du lịch.
Liên kết hợp tác xúc tiến đầu tư phát triển du lịch, tham gia các hoạt động du lịch của 14 địa phương trong vùng liên kết.
Đồng thời cũng ghi nhận nhiều ý kiến đóng góp của các chuyên gia, quản lý nhà nước về vai trò, định hướng của mỗi địa phương trong mối liên kết.
những giải pháp, kế sách góp phần cho sự phát triển ngành du lịch trong mối liên kết vùng năm 2024 và những năm tiếp theo.
Qua đó tăng cường hơn nữa mối liên kết hợp tác phát triển du lịch và tiến tới đồng thuận đưa ra những giải pháp, kế hoạch hành động cụ thể.
Thiết thực về liên kết vùng phát triển du lịch giữa Thành phố Hồ Chí Minh và 13 tỉnh thành phố đồng bằng sông Cửu Long.